Chính phủ vừa ban hành Nghị định 21/2017 NDCP sửa đổi bổ sung một số điều về miễn giảm thuế sử dụng đất nông nghiệp.
Trong đó, nghị định sửa đổi bổ sung quy định về đối tượng được miễn thuế sử dụng đất nông nghiệp đối với toàn bộ diện tích đất nông nghiệp.
Cụ thể, miễn thuế sử dụng đất nông nghiệp đối với toàn bộ diện tích đất nông nghiệp cho các đối tượng.
Hộ gia đình cá nhân được nhà nước giao, công nhận đất để sản xuất nông nghiệp.
Nhận quyền sử dụng đất nông nghiệp, bao gồm cả nhận thừa kế, tặng cho quyền sử dụng đất nông nghiệp.
Hộ gia đình cá nhân là thành viên hợp tác xã sản xuất nông nghiệp, nông trường viên, lâm trường viên đã nhận đất khoán ổn định của hợp tác xã.
Nông trường quốc doanh, lâm trường quốc doanh và hộ gia đình, cá nhân nhận đất giao khoán ổn định của công ty nông lâm nghiệp để sản xuất nông nghiệp theo quy định của pháp luật.
Hộ gia đình cá nhân sản xuất nông nghiệp có quyền sử dụng đất nông nghiệp của mình để thành lập hợp tác xã sản xuất nông nghiệp theo quy định của luật hợp tác xã.